Đại diện của hàng chục quốc gia và tổ chức quốc tế vào ngày 13 tháng 12 đã bắt đầu hội nghị quan trọng ở Paris, Pháp.
Nhằm thúc đẩy nỗ lực giúp cho Ukraine vượt qua một mùa đông đen tối.
Bảo đảm rằng người dân Ukraine được cung cấp năng lượng, lương thực và được sưởi ấm.
Ngoại trưởng Pháp Catherine Colonna cho biết các bên tham gia hội nghị quốc tế về hỗ trợ Ukraine tổ chức tại Paris.
Đã cam kết cung cấp gói viện trợ trị giá khoảng 1 tỷ euro, tương đương 1,05 tỷ đô la.
Để giúp đỡ quốc gia bị chiến tranh tàn phá trong mùa đông này.
Bà Colonna nhấn mạnh đây là những cam kết mới nhờ vào việc tổ chức hội nghị này.
Đó là viện trợ hoặc là quà tặng bằng hiện vật, không phải là khoản vay.
Trước đó, phát biểu qua video tại hội nghị, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết là 12 triệu người Ukraine đang bị mất điện.
Ông nói rằng Ukraine cần máy phát điện khẩn cấp cũng như là cần xe bọc thép và áo chống đạn cho quân đội.
Đồng thời, cần một gói hỗ trợ khẩn cấp có giá trị ít nhất là 800 triệu euro.
Đương 840 triệu đô la Mỹ để khôi phục các dịch vụ năng lượng trong mùa đông.